Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ vừa kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kết luận chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ tại Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Truyền đạt ý kiến của Thủ tướng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết, Thủ tướng gợi ý Bộ cần tập trung khắc phục 7 vấn đề tồn tại đã nhiều năm, trong đó cần tập trung tái cơ cấu nông nghiệp.
Chính phủ dù đã có chủ trương kêu gọi doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, nhưng khó khăn của doanh nghiệp gặp phải là tiếp cận đất đai và tín dụng. Đang có chủ trương để kêu gọi.